Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường vào miền Bắc khiến nhiệt độ tại khu du lịch quốc gia Sapa giảm mạnh.
Trong sáng nay 30 tháng 11, nhiệt độ đo được chỉ còn khoảng 8,4 độ C.
Dự báo trong đêm nay, nhiệt độ sẽ tiếp tục giảm chỉ còn khoảng từ 5 đến 6 độ C.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Lào Cai, dự báo đợt rét này được đánh giá là mạnh nhất từ đầu mùa đến nay.
Đặc biệt là tại khu du lịch quốc gia Sapa, nhiệt độ sẽ xuống thấp nhất chỉ còn từ 5 đến 6 độ C.
Do ban ngày nhiệt độ tăng ở mức khoảng từ 8 tới 10 độ, ban đêm lại giảm mạnh chỉ còn khoảng 5 đến 6 độ.
Nên gây ra sự chênh lệch nhiệt lớn khiến mọi người có cảm giác rét buốt.
Để phòng tránh thiệt hại do thời tiết gây ra, Ủy ban nhân dân huyện Sapa đã chỉ đạo các đơn vị chức năng.
Tăng cường công tác kiểm tra đôn đốc, khẩn trương thực hiện các biện pháp phòng chống rét cho người và vật nuôi.
Chủ động giữ chữ thức ăn, che kín chuồng trại và sưởi ấm cho gia súc, tránh để tiếp xúc với môi trường tự nhiên.
Đồng thời khuyến cáo du khách chuẩn bị đầy đủ các trang thiết bị bảo đảm an toàn khi tham gia các tour du lịch.
Đặc biệt là các tour leo núi Phan Xipang, các lái xe trên tuyến quốc lộ 4D phải đi chậm.
Bật đèn vàng xuyên sương quan sát kỹ, đặc biệt vào ban đêm vì sương tại đây mù dày đặc, che khuất tầm nhìn.